Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất. Hãy chia sẻ.
Thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn. Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Sau khi thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội.
Có hiện tượng nhiều người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương di chuyển tự phát về quê.
Do đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính kêu gọi người dân nên kiềm chế, không di chuyển tự phát.
Làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Chuyên gia cho rằng ổ dịch ở Bệnh viện Việt Đức Hà Nội là lời cảnh báo.
Khi nguy cơ dịch bệnh vẫn luôn thường trực, đe dọa khu vực, nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã có công văn khẩn hướng dẫn tổ chức giao thông trên địa bàn thành phố.
Trong đó quy định rõ việc tổ chức giao thông giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh, điều kiện ra vào thành phố Hồ Chí Minh.
Chính quyền nhiều nơi ở thành phố Hồ Chí Minh đã cử cán bộ đến từng nhà, từng xóm trọ.
Để phát tiền hỗ trợ đợt 3 cho người dân gặp khó khăn bởi dịch bệnh covid mười chín.
Gói hỗ trợ lên đến hơn 7.300 tỷ đồng.
Sau một ngày tiến hành chi trả gói hỗ trợ 30.000 tỷ đồng từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Đã có 3.570 người lao động tại 20 địa phương nhận được tiền qua tài khoản ngân hàng.
Ba tỉnh thành miền Tây đã nới lỏng giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 và 19.
Tuy nhiên, sau nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhiều người dân thắc mắc chuyện di chuyển, đi lại liên tỉnh.
Một tài xế có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Về thăm nhà tại xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Nhưng không khai báo y tế, khiến cả xã phải tiến hành cách ly xã hội.
Hàng ngàn người dân miền Tây, Ninh Thuận, Đắk Lắk.
Vui mừng vẫy tay chào khi được lực lượng chức năng Đồng Nai.
Phối hợp với các tỉnh đưa về quê.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng.
Chính phủ đã dành thời gian họp trực tuyến với 63 tỉnh, thành phố.
Và 705 huyện, thị xã, thành phố trong cả nước.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bằng giải pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tại phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết.
Sau khi thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam.
Thực hiện nới lỏng giãn cách xã hội.
Có hiện tượng nhiều người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Di chuyển tự phát về quê.
Do đó, Thủ tướng kêu gọi người dân nên kiềm chế.
Không di chuyển tự phát làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu các bộ, ngành địa phương, cơ quan chức năng.
Đặc biệt quan tâm tăng cường vai trò lãnh đạo.
Chỉ đạo của cấp ủy, chính quyền các cấp, nhất là ở cơ sở.
Đề cao trách nhiệm người đứng đầu, củng cố phát triển hệ thống y tế.
Nhất là y tế cơ sở, sẵn sàng tăng cường y tế lưu động.
Đảm bảo người dân được tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Không để dẫn đến quá tải hệ thống y tế và khủng hoảng y tế.
Hạn chế thấp nhất các ca tử vong.
Đồng thời quán triệt thực hiện hiệu quả nguyên tắc 5K cộng vaccine.
Thuốc điều trị cộng công nghệ cộng ý thức của nhân dân.
Kết hợp điều trị sức khỏe tâm lý, tinh thần song song với sức khỏe thể chất.
Với bệnh nhân mắc COVID-19, Thủ tướng cho biết.
Chính phủ và các bộ ngành liên quan đã và đang nỗ lực hết mình.
Để nhập khẩu nhanh nhất nhiều vaccine để tiêm miễn phí cho nhân dân.
Đẩy mạnh nghiên cứu, chuyển giao công nghệ để chủ động vaccine trong nước.
Phấn đấu đến cuối năm, bao phủ được hơn 90% người dân trên 18 tuổi.
Tại tất cả các địa phương được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Và có kế hoạch triển khai tiêm chủng vaccine cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Chuyên gia cho rằng ổ dịch ở Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Là lời cảnh báo khi nguy cơ dịch bệnh vẫn luôn thường trực.
Đe dọa khu vực, nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội ngày 2 tháng 10.
Công bố 19 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Toàn bộ 19 ca bệnh đều liên quan đến chùm lây nhiễm.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hoàn Kiếm.
Tổng cộng 28 ca mắc covid mười chín tại nhiều tỉnh thành phố.
Đã được phát hiện liên quan đến bệnh viện này.
Đáng chú ý, trong số liệu ca nhiễm mà CDC Hà Nội đưa ra.
Tải lượng virus của các F hầu hết tương đối lớn.
CT value thấp hơn 20.
Bên cạnh đó, có một số nhân viên y tế tại viện.
Đã được tiêm 1 hai mũi vaccine nhưng vẫn dương tính.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội.
Việc xét nghiệm sàng lọc định kỳ cho nhân viên.
Người nhà, bệnh nhân ở các bệnh viện lớn tại Hà Nội.
Cần được thực hiện thường xuyên để đánh giá nguy cơ.
Tuy nhiên, qua trường hợp ở bệnh viện Việt Đức.
Ông Hùng cho rằng việc này chưa được làm một cách chi tiết.
Ông nhấn mạnh, cơ sở y tế cần đánh giá kỹ lại quy trình giả soát.
Sàng lọc, nhất là khi thành phố bắt đầu nới lỏng giãn cách.
Chỉ cần một trường hợp mang mầm bệnh vào bệnh viện.
Khả năng lây nhiễm chéo là rất lớn.
Khi điều kiện giãn cách tại bệnh viện hạn chế.
Hầu hết người bệnh chưa được tiêm vaccine.
Bên cạnh đó, ông Hùng không loại trừ khả năng.
Một số F trước đó đã có các biểu hiện lâm sàng.
Như ho, sốt rất nhẹ mà chưa được chú ý kỹ để xét nghiệm.
Dẫn đến lây nhiễm chéo ngay trong viện.
Có khả năng một số F đã được tiêm 1 hai mũi vaccine.
Nên việc phát hiện triệu chứng để sàng lọc cũng khó hơn.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội nhấn mạnh.
Sự cố lây nhiễm chéo ở bệnh viện Việt Đức.
Là cảnh báo cho các cơ sở y tế trên toàn địa bàn.
Nó cho thấy dịch bệnh vẫn hiện hữu rất rõ trong cộng đồng.
Và sẵn sàng bùng phát bất cứ khi nào nếu chúng ta chủ quan.
Với việc người dân được phép di chuyển trở lại.
Ông Hùng cho rằng nguy cơ lây nhiễm sẽ rất lớn.
Vì vậy, điều quan trọng là ngành y tế.
CDC Hà Nội phải luôn đánh giá, dự đoán được nguy cơ.
Khu vực có yếu tố dịch tễ để giả soát, xét nghiệm.
Bên cạnh đó, việc xét nghiệm phải được nghiên cứu tỉ mỉ.
Tránh xét nghiệm diện rộng, gây giàn trải, lãng phí, kém hiệu quả.
Theo báo cáo của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Ca nhiễm covid mười chín được ghi nhận tại bốn khu vực của bệnh viện.
Gồm trung tâm phẫu thuật đại trực tràng, tầng sinh môn, tầng 7 nhà D.
Khoa phẫu thuật tiêu hóa, tầng 7 nhà D, khoa ung bướu, tầng 8 nhà D và nhà ăn bệnh viện.
Liên quan tới chùm lây nhiễm trên.
Ngành y tế Hà Nội đã lấy tổng cộng 7.260 mẫu.
Có kết quả xét nghiệm 7.255 mẫu, trong đó có 22 mẫu dương tính.
Trước những diễn biến phức tạp tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Sở Y tế Hà Nội đã ra công văn hỏa tốc.
Yêu cầu giả soát nhanh người liên quan tới bệnh viện, tăng cường biện pháp phòng chống dịch.
Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện trên địa bàn tổ chức ca làm việc hợp lý.
Độc lập, hạn chế nhân viên y tế tiếp xúc với nhau trong quá trình làm việc.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn hướng dẫn tổ chức giao thông trên địa bàn thành phố.
Trong đó quy định rõ việc tổ chức giao thông giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh.
Điều kiện ra vào thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, người dân thành phố Hồ Chí Minh từ các tỉnh, thành phố khác trở về phải đảm bảo các điều kiện.
Có giấy tờ chứng minh thường xuyên cư trú, làm việc tại thành phố, hộ khẩu, giấy tạm trú.
Căn cước công dân hoặc chứng minh thư, giấy khai sinh, giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Ngoài ra, người dân cần sự cho phép di chuyển của cơ quan có thẩm quyền.
Văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố nơi đi hoặc văn bản của Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Người dân đến thành phố Hồ Chí Minh phải được chính quyền cấp tỉnh thành nơi cư trú cho phép xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 còn hiệu lực.
Đối với người từ các tỉnh thành khác vào thành phố Hồ Chí Minh thăm khám chữa bệnh, ngoại trừ trường hợp cấp cứu.
Phải có giấy chứng nhận kết quả âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Và phải có giấy chuyển viện, giấy hẹn tái khám hoặc thông tin xác nhận đăng ký của bệnh viện.
Trước đó, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chốt phương án đón người lao động trở lại làm việc từ các địa phương. Người lao.
Trở lại thành phố cần có kế hoạch làm việc được các doanh nghiệp, hợp tác xã xác nhận bằng văn bản hoặc gửi thông báo.
Chính quyền nhiều nơi ở thành phố Hồ Chí Minh đã cử cán bộ đến từng nhà, từng xóm trọ để phát tiền hỗ trợ đợt 3.
Cho người dân gặp khó khăn bởi dịch COVID-19, gói hỗ trợ lên đến 7.300 tỷ đồng.
Quá trình phát hỗ trợ cũng được diễn ra đúng quy định gồm kiểm tra, đối chiếu chứng minh thư.
Hoặc căn cước công dân, không giải quyết nhận thay người khác trừ trường hợp với trẻ em, người già.
Trường hợp nào thiếu sót thì ghi nhận lại thông tin hoặc người dân phản ánh với tổ dân phố để lập danh sách xét bổ sung.
Tương tự, tại phường An Phú Đông, quận 12 cũng triển khai phát tiền hỗ trợ cho người dân từ hôm nay.
Và dự tính sẽ kéo dài đến ngày 15 tháng 10.
Số lượng người được nhận hỗ trợ đợt 3 của phường lần này là hơn 49.000 người.
Số lượng lớn nên phường triển khai các tổ dân phố phát tiền hỗ trợ cho các khu vực khó khăn.
Đến tận từng nhà, từng xóm trọ để phát cho công nhân, người lao động với tinh thần đưa tiền hỗ trợ sớm nhất cho người dân.
Sau một ngày tiến hành chi trả gói hỗ trợ 30.000 tỷ đồng từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Đã có 3.570 người lao động tại 20 địa phương nhận được tiền qua tài khoản ngân hàng.
Cụ thể, mức hỗ trợ được chia theo 6 mức từ 1,8 đến 3,3 triệu đồng.
Đối tượng được nhận tiền hỗ trợ là người lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Tại thời điểm ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Không bao gồm người đang làm việc tại cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội, đơn vị vũ trang nhân dân.
Người lao động đang làm việc tại đơn vị sự nghiệp công lập do Ngân hàng Nhà nước bảo đảm chi thường xuyên.
Người lao động đã dừng tham gia bảo hiểm thất nghiệp do chấm dứt hợp đồng lao động.
hoặc hợp đồng làm việc trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Ông Nguyễn Văn Mạnh, Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết.
Người lao động và người sử dụng lao động trên cả nước đều vui mừng và đánh giá cao gói hỗ trợ đầy tính nhân văn.
Chia sẻ kịp thời lần này của Quốc hội và Chính phủ.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, dự kiến có gần 13 triệu người lao động và 386.000 doanh nghiệp được thụ hưởng từ chính sách này.
Tổng số tiền hỗ trợ lên đến 38 tỷ đồng, trong đó có 30.000 tỷ đồng chi hỗ trợ cho người lao động.
Từ nguồn kết dư của quỹ bảo hiểm thất nghiệp và trên 8.000 tỷ đồng để thực hiện chính sách giảm mức đóng từ 1%
Còn 0% quỹ tiền lương tháng của những người lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Thời gian triển khai gói hỗ trợ rút gọn xuống tối đa 5 đến 10 ngày.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam phấn đấu đến ngày 5 tháng 10 sẽ hoàn thành chính sách hỗ trợ, giảm mức đóng quỹ cho doanh nghiệp.
Trong tháng 10 này, cơ bản hoàn thành việc hỗ trợ cho người lao động có tài khoản ngân hàng.
Ba tỉnh thành miền Tây đã nới lỏng giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 và 19.
Tuy nhiên, sau nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhiều người dân thắc mắc chuyện di chuyển đi lại liên tỉnh.
Tỉnh Vĩnh Long.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long chỉ đạo quản lý thật chặt vòng ngoài.
Kiểm soát chặt chẽ người ra vào tỉnh.
Trong đó, tất cả mọi người không được di chuyển ra vào Vĩnh Long.
Trừ trường hợp được sự cho phép của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tất cả người về từ tỉnh thành có dịch vào Vĩnh Long phải thực hiện cách ly.
Vĩnh Long cũng ngừng hoạt động xe khách liên tỉnh.
Người dân không được ra đường từ 20 giờ hôm trước đến 5 giờ hôm sau.
Tỉnh Bạc Liêu.
Tại Bạc Liêu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phạm Văn Thiểu chỉ đạo kiểm soát chặt chẽ.
Tất cả người ra vào tỉnh và phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Trong đó, tất cả mọi người không được di chuyển ra vào Bạc Liêu.
Chỉ khi có sự cho phép của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tăng cường quản lý đội ngũ tài xế, phụ xe.
Bạc Liêu quy định tài xế phụ xe vào tỉnh phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Bằng PCR hoặc test nhanh.
Bạc Liêu cũng tuyệt đối không cho phép áp dụng cách ly tại nhà.
Đối với tài xế, phụ xe ra vào tỉnh.
Tỉnh Kiên Giang.
Tại Kiên Giang thì tỉnh đang giãn cách theo chỉ thị 19.
Địa phương này vẫn duy trì các chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch.
Tại các cửa ngõ ra vào tỉnh.
Kiên Giang kiểm soát nghiêm ngặt người và phương tiện từ các tỉnh thành vào.
Trong nội tỉnh, Kiên Giang vẫn duy trì các chốt liên huyện.
Tỉnh Bến Tre.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh quy định người ra vào Bến Tre phải có giấy xét nghiệm.
Bằng PCR âm tính trong vòng 24 giờ và cách ly theo quy định.
Người ra khỏi tỉnh khi thật sự cần thiết và phải có giấy xác nhận của Ủy ban nhân dân huyện, thành phố.
Người dân Bến Tre đang ở các tỉnh thành thực hiện chỉ thị 15.
và Thành phố Hồ Chí Minh nếu có nhu cầu về phải đăng ký với ban liên lạc đồng hương.
Bến Tre cũng kiểm soát chặt các cửa ngõ vào tỉnh.
Phải tiêm đủ liều vaccine và giấy xét nghiệm PCR.
Tỉnh Đồng Tháp.
Tại Đồng Tháp, những người đang ở các tỉnh thành có dịch ở mức nguy cơ rất cao.
Hoặc đang áp dụng giãn cách chỉ thị 16 thì chưa được phép trở về Đồng Tháp.
Trừ lý do đặc biệt được cấp có thẩm quyền đồng ý.
Và phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Người trở về từ các tỉnh thành có dịch COVID-19 còn lại, Đồng Tháp quy định.
Người đã tiêm đủ liều vaccine sau ít nhất 10 ngày và đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính trong thời hạn 3 ngày trước khi vào địa bàn Đồng Tháp.
Những người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều.
Phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính trong thời hạn 3 ngày trước khi vào Đồng Tháp.
Cần Thơ thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15.
Song theo quy định, người dân tuyệt đối không được tự ý di chuyển ra khỏi địa bàn thành phố.
Trừ trường hợp được Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho phép.
Một tài xế có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 về thăm nhà tại xã Quỳnh Hoa.
Huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An nhưng không khai báo y tế khiến cả xã phải tiến hành cách ly xã hội.
Ngày 2 tháng 10, ông Hoàng Văn Bộ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Đã ký quyết định thiết lập khu cách ly xã hội phòng chống COVID-19.
Theo đó, huyện Quỳnh Lưu quyết định cách ly theo chỉ thị 16 đối với xã Quỳnh Hoa.
Bắt đầu từ 12 h ngày 2 tháng.
Quyết định này được đưa ra khi địa bàn xã Quỳnh Hoa ghi nhận một ca mắc ngoài cộng đồng.
Là vợ của một tài xế đường dài từ thành phố Hồ Chí Minh trở về.
Cụ thể, bệnh nhân N là nữ, sinh năm 1985, trú tại thôn 5, xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu.
Vợ của bệnh nhân T lái xe đường dài từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Đã được công bố dương tính với SARS-CoV-2 ở Bình Phước vào ngày 30 tháng 9.
Trước đó, từ ngày 23 tháng 9 đến ngày 25 tháng 9, thời điểm mưa lụt ở Quỳnh Lưu.
Bệnh nhân T về nhà nhưng không khai báo y tế.
Đến sáng ngày 1 tháng 10, khi được tin chồng có kết quả khẳng định dương tính.
Bệnh nhân N được cách ly và lấy mẫu gửi Bệnh viện Đa khoa Quang Khởi.
và có kết quả khẳng định vào chiều 1 tháng 10.
Liên quan đến ca bệnh này, ông Vũ Hồng Quang, giám đốc Trung tâm Y tế huyện Quỳnh Lưu cho biết.
Đã truy vết 69 F1, trong đó có một mẫu của người con gái đầu nghi nhiễm.
Mẫu này đang được cho xét nghiệm lại để khẳng định.
Ngoài ra, có khoảng 230 hộ dân với hơn 600 nhân khẩu ở thôn 5.
Xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Lưu đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Hàng ngàn người dân miền Tây, Ninh Thuận, Đắk Lắk vui mừng vẫy tay chào.
Khi được lực lượng chức năng Đồng Nai phối hợp với các tỉnh đưa về quê.
Tại xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai, hàng trăm người dân ở các tỉnh miền Tây.
Ninh Thuận, Đắk Lắk kéo nhau ra đường để về quê.
Khi tới khu vực giáp ranh giữa huyện Vĩnh Cửu với thành phố Biên Hòa.
Thì ùn ứ do gặp chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Đoàn người dài cả một cây số đứng chen chúc nhau nhưng trong trật tự, không có hỗn loạn.
Sau khi chính quyền Đồng Nai liên hệ với các địa phương trên.
Cùng với các tỉnh thành có lộ trình đi qua và được sự chấp thuận.
Đồng Nai đã cử lực lượng cảnh sát giao thông dẫn đường cho những người này về quê.
Được cho về, mọi người vui mừng vẫy tay chào.
Ông Nguyễn Văn Thuộc, Bí thư Huyện ủy Vĩnh Cửu cho biết.
Qua thống kê, số người về các tỉnh miền Tây là 1.700 người.
Về Ninh Thuận là 1.800 người, ngoài ra có khoảng 200 người về Đắk Lắk.
Theo ông Thuộc, trước đó chính quyền huyện Vĩnh Cửu cũng đã tuyên truyền, vận động bà con ở lại.
Nhưng mọi người nhất quyết rời Đồng Nai về quê vì đã thất nghiệp gần 3 tháng nay.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng mùng 3 tháng 10 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.